Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Sáng nay tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia, trong khuôn khổ chương trình làm việc của Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40, 41 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tham dự hội nghị cấp cao EAS lần thứ 17 cùng lãnh đạo các nước ASEAN và các đối tác EAS gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Úc, New Zealand, Ấn Độ, Nga, Hoa Kỳ và Tổng thư ký ASEAN.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu và Tổng thư ký Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO được mời trình bày về hợp tác bảo đảm an ninh lương thực và năng lượng.
Tại hội nghị, lãnh đạo ASEAN và các đối tác EAS đánh giá cao vai trò và đóng góp quan trọng của EAS với tư cách là diễn đàn của các lãnh đạo.
Đối thoại về các vấn đề chiến lược, bảo đảm hòa bình, an ninh và phát triển thịnh vượng ở khu vực.
Các nước nhất trí cần thúc đẩy EAS phát huy hơn nữa giá trị chiến lược và khả năng thích ứng trước ngày càng nhiều thách thức nảy sinh trong bối cảnh mới.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, trong bối cảnh khó khăn phức tạp hiện nay.
Sự hiện diện đông đủ của các lãnh đạo EAS tại hội nghị lần này là một thành công lớn, minh chứng hùng hồn cho sự đoàn kết, sức sống và sức hút của EAS.
Định hướng hợp tác EAS thời gian tới, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh cần ưu tiên đẩy mạnh phục hồi kinh tế.
Thúc đẩy chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, phát triển kinh tế tuần hoàn, đảm bảo an ninh năng lượng, an ninh lương thực, an ninh thông tin, triển khai hiệu quả cam kết phát triển xanh và bền vững.
Thủ tướng đề nghị các đối tác EAS ủng hộ các nỗ lực của ASEAN phát triển tiểu vùng, trong đó có Mekong.
Góp phần thu hẹp khoảng cách phát triển và thúc đẩy phát triển đồng đều, bền vững, bao trùm và toàn diện.
Thủ tướng khẳng định ASEAN sẵn sàng làm trung gian tin cậy cùng các đối tác EAS tham vấn đối thoại.
Cùng tìm kiếm các giải pháp hữu hiệu, bền vững và lâu dài cho các thách thức an ninh hiện nay.
Trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau, nâng cao hiểu biết, tin cậy, đối thoại và hợp tác.
Chia sẻ quan điểm về các vấn đề khu vực và quốc tế, Thủ tướng khẳng định lập trường nguyên tắc của ASEAN về Biển Đông.
Đề nghị các nước cùng nhau xây dựng Biển Đông thành vùng biển hòa bình ổn định, hợp tác và phát triển bền vững, giải quyết hòa bình các mâu thuẫn.
Ngay sau hội nghị cấp cao EAS 17, lãnh đạo các nước đã tham dự lễ bế mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40.
Và các hội nghị cấp cao liên quan và lễ chuyển giao Chủ tịch ASEAN từ Campuchia sang Indonesia.